Một thông tin mà nhiều người dân thủ đô rất quan tâm, đó là sắp tới không gian đi bộ tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm sẽ được mở rộng thêm ra phía nam khu phố cổ.
Đây là kế hoạch do thành phố Hà Nội vừa đưa ra.
Theo đó, thành phố Hà Nội giao quận Hoàn Kiếm tiếp tục hoàn chỉnh phương án mở rộng không gian đi bộ phía nam khu phố cổ, kết nối phía bắc khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Trước mắt, thực hiện tại các phố Đinh Liệt, Gia Ngư, Cầu Gỗ, Hàng Bè, Hàng Dầu, ngõ Cầu Gỗ, ngõ Trung Yên để giảm áp lực đông người, phù hợp với thực tiễn và kết hợp hai khu vực không gian đi bộ thành một chỉnh thể bổ trợ chức năng.
Qua 3 năm tổ chức triển khai thí điểm không gian đi bộ khu vực Hoàn Kiếm và phụ cận, thành phố Hà Nội khẳng định việc triển khai thí điểm phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm là chủ trương đúng đắn.
Tạo điểm nhấn cho hoạt động văn hóa của thành phố, thúc đẩy giao lưu văn hóa, tạo sản phẩm mới cho du lịch thủ đô.